Thưa quý vị và các bạn, vào sáng nay tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm.
Ngày truyền thống quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào, ngày 30 tháng 10 năm 1949, ngày 30 tháng 10 năm 2019.
Và trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Đồng chí Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì buổi lễ, cùng dự có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Do Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Vorachit dẫn đầu tham dự.
Đọc diễn văn kỷ niệm, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước nhấn mạnh.
Việt Nam và Lào là hai quốc gia cùng tựa lưng vào dãy Trường Sơn hùng vĩ và uống chung dòng nước sông Mekong.
Có nhiều nét tương đồng về lịch sử, kinh tế, văn hóa.
Dân hai nước đều cần cù sáng tạo trong lao động sản xuất, anh dũng kiên cường trong chiến đấu chống ngoại xâm.
Giàu lòng nhân ái, bao dung và rất mực yêu chuộng hòa bình, tự do.
Chính những điều kiện tự nhiên và xã hội ấy đã gắn kết hai dân tộc Việt Nam Lào từ rất sớm.
Và ngày càng phát triển mạnh mẽ, nhất là trong các cuộc kháng chiến chống kẻ thù chung của nhân dân hai nước.
Trở thành tình đoàn kết, liên minh chiến đấu đặc biệt, một điển hình mẫu mực hiếm có trong lịch sử quan hệ giữa các quốc gia dân tộc trên thế giới.
Trong đó, quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam hoạt động trên đất bạn Lào là biểu tượng cao đẹp.
Sự gắn kết bền chặt của tình đoàn kết đặc biệt ấy.
Những chiến công xuất sắc của quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào.
Mãi mãi là bản hùng ca bất diệt, là biểu tượng của tình đoàn kết chiến đấu đặc biệt Việt Nam Lào trong quá khứ, hiện tại và tương lai.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Lào, Đại tướng Chansamon Chaniyalat khẳng định.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào sẽ cùng với Đảng.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam anh em bảo vệ, giữ gìn và tiếp tục phát huy quan hệ đặc biệt hiếm có Việt Nam Lào.
Mãi trường tồn, xứng đáng với sự hy sinh to lớn của các chiến sĩ cách mạng, quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam.
Thực hiện nghĩa vụ quốc tế tại Lào trong suốt thời gian qua.
Tại lễ kỷ niệm, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao tặng danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho lực lượng quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam giúp cách mạng Lào.
Đã có thành tích đặc biệt xuất sắc giúp cách mạng Lào trong cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Rovachit đã trao tặng bức tranh Bộ đội tình nguyện Việt Nam.
Chia tay các bạn Lào trước khi trở về nước cho ban liên lạc quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào.
Cũng trong sáng nay, sau khi nghe tờ trình của Tổng thư ký Quốc hội về dự án luật sửa đổi bổ sung.
Một số điều của luật tổ chức Quốc hội. Quốc hội đã tiến hành thảo luận tại tổ xung quanh một số nội dung của luật này.
Phạm vi sửa đổi bổ sung của dự thảo luật tập trung vào 15 trong tổng số 102 điều của Luật Tổ chức Quốc hội hiện hành.
Nhằm khắc phục một số vướng mắc trong thực tế như quyền hạn, trách nhiệm của đại biểu Quốc hội.
Kinh phí hoạt động của các đoàn đại biểu Quốc hội.
Tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu đồng tình với báo cáo thẩm tra của Ủy ban Pháp luật của Quốc hội.
Về vai trò vị thế của đoàn đại biểu Quốc hội, đại biểu Quốc hội và nhận định.
Các quy định về vấn đề này trong dự thảo luật còn chung chung, chưa phù hợp. Cái quy định như này hình như là đang là thụt lùi so với cái luật tổ chức Quốc hội hiện nay. Nhất là vai trò vị thế của đoàn đại biểu Quốc hội, của đại biểu Quốc hội. Phía địa phương ấy, thì hiện tại đang có câu chuyện để làm đại biểu chuyên trách phó đoàn ấy.
Đồng tình với quan điểm cần nhấn mạnh và làm rõ vị trí vai trò của đại biểu Quốc hội, đoàn đại biểu Quốc hội.
Nhiều ý kiến cũng khẳng định việc tăng đại biểu chuyên trách, đảm bảo tỷ lệ 35% đại biểu chuyên trách.
Cũng như tăng ủy viên chuyên trách tại các ủy ban và hội đồng dân tộc của Quốc hội là cần thiết.
Nhằm nâng cao hiệu quả các mặt công tác lập pháp và giám sát của Quốc hội nói chung.
Nhưng nhiều ý kiến cũng bày tỏ băn khoăn.
Trong luật này chúng ta quy định như thế nào để các đại biểu.
Quốc hội hoạt động chuyên trách là thấy yên tâm, cái sự quan tâm của cấp ủy.
Thì nó sẽ làm tăng cái vị thế của đoàn đại biểu Quốc hội ở ngay tại cái địa phương mình.
Và đặc biệt là đồng chí phó đoàn chuyên trách ở tại địa phương.
Đúng là chọn để làm đại biểu phó đoàn chuyên trách thì cũng sẽ rất là khó.
Thế nhưng mà khi mà vào rồi thì để mà cái tâm huyết trách nhiệm để tham gia các cái hoạt động.
Thì chúng tôi suy nghĩ rằng là rà soát lại, Trung ương cũng cần có cái rà soát xem là.
Các đại biểu.
Chuyên trách ở trung ương và của địa phương xem là có bao nhiêu đại biểu chuyên trách được luân chuyển này.
Được phát triển này, thế để chứng tỏ cái sự quan tâm về công tác cán bộ, đặc biệt là phó đoàn chuyên trách.
Rồi thì là các đại biểu hoạt động chuyên trách ở trung ương.
Chúng ta cái hướng là chúng ta tăng ủy viên chuyên trách cho hội đồng dân tộc và các ủy ban.
Mà giờ cái địa vị pháp lý nó không rõ ràng, anh tăng cái số này lên nhiều để làm cái gì?
Nếu mạnh muốn cho Quốc hội mạnh thực sự, giá trị phản biện cao.
Cái đóng góp cho cái nhiệm vụ lập pháp tốt, các chức năng của họ tốt.
Thì tăng từng đội ngũ chuyên trách và hoạt động của hội đồng dân tộc, các ủy ban là đúng.
Các đoàn đại biểu Quốc hội là đúng.
Nếu sửa là phải mạnh dạn sửa những cái điều kiện cần thiết để đảm bảo cho tổ chức và hoạt động.
Và đặc biệt là địa vị pháp lý của đại biểu chuyên trách, đại biểu kiêm nhiệm.
Hội đồng dân tộc, các ủy ban và đoàn đại biểu Quốc hội nó phải rõ ràng.
Cũng trong phiên thảo luận sáng nay, các đại biểu đã thảo luận xung quanh một số vấn đề khác của dự thảo luật.
Như đảm bảo nguồn kinh phí hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội.
Các quy định đảm bảo khách quan, độc lập trong thực hiện nhiệm vụ của đại biểu Quốc hội tại địa phương.
Còn vào chiều nay, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trình bày trước Quốc hội tờ trình hai dự án luật.
Gồm luật sửa đổi bổ sung điều 3 luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Thông tin chi tiết sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị trong bản tin nhật ký an ninh vào 22 h tối ngày hôm nay.
Thưa quý vị, mỗi cán bộ phụ nữ công an nhân dân phải gương mẫu, phấn đấu, tích cực rèn luyện.
Theo 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, kiên quyết khắc phục tư tưởng tự ti an phận, vươn lên hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Xây dựng lực lượng phụ nữ công an nhân dân thực sự vì nước quên thân, vì dân phục vụ, chỉ biết con Đảng con mình.
Xây dựng gia đình no ấm, bình đẳng, tiến bộ, hạnh phúc.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại lễ tuyên dương trao giải thưởng Phụ nữ Công an tiêu biểu năm 2018 được tổ chức vào tối qua tại Hà Nội.
Cùng dự có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong chặng đường lịch sử vẻ vang của lực lượng công an nhân dân, các thế hệ phụ nữ công an đã luôn phát huy truyền thống.
Anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang. Nhiều tấm gương nữ liệt sĩ công an nhân dân anh hùng đã trở thành biểu tượng sáng ngời.
Về tinh thần chiến đấu, hy sinh anh dũng.
Hiện nay, phụ nữ công an nhân dân chiếm trên 15% toàn lực lượng, trong đó có 35 nữ anh hùng lực lượng vũ trang.
Hơn 2.000 cán bộ nữ được bổ nhiệm lãnh đạo chỉ huy các cấp, nhiều đồng chí nữ được thăng hàm cấp tướng.
Ngày càng xuất hiện nhiều tấm gương phụ nữ xuất sắc trên các lĩnh vực công tác công an, nêu cao phẩm chất người công an cách mạng.
Tận tụy trong công việc, dũng cảm trong chiến đấu, hết lòng phục vụ nhân dân, đóng góp tích cực vào sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Đó là một minh chứng thực tế về sự nỗ lực tu dưỡng, rèn luyện, tiến bộ, trưởng thành của phụ nữ công an. Với chủ đề Tỏa sáng niềm tin.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương thành tích của phụ nữ Công an Nhân dân nói chung và 46 phụ nữ công an tiêu biểu năm 2018 nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thành tích và chiến công mà phụ nữ công an được tuyên dương là biểu tượng cho sự đoàn kết, bản lĩnh, trí tuệ, sự chủ động, trách nhiệm và nỗ lực phấn đấu vươn lên.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, cấp ủy, thủ trưởng các cấp trong Công an Nhân dân phải quan tâm công tác cán bộ nữ, coi đây là nội dung quan trọng trong công tác xây dựng lực lượng.
Phát hiện, bồi dưỡng, lựa chọn, giới thiệu những chị em có đủ tiêu chuẩn tham gia cấp ủy, lãnh đạo đơn vị các cấp trong Công an Nhân dân, bố trí công việc phù hợp với khả năng, đặc điểm giới, tin tưởng vào khả năng và mạnh dạn giao việc cho phụ nữ. Tiếp tục thực hiện có hiệu quả chương trình hành động của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về công tác phụ nữ thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước. Kế hoạch hành động bình đẳng giới giai đoạn 2016-2020. Các đơn vị liên quan nghiên cứu đề xuất thực hiện tốt chế độ chính sách đối với phụ nữ, hỗ trợ, động viên phụ nữ, tạo động lực và môi trường thuận lợi để chị em phát huy tốt nhất vai trò và khả năng của mình trong công tác.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị các cấp hội phụ nữ trong Công an Nhân dân tích cực triển khai các phong trào, cuộc vận động.
Phát huy vai trò của phụ nữ gắn với thực hiện nhiệm vụ chính trị của đơn vị và xây dựng gia đình hạnh phúc, đẩy mạnh các biện pháp tuyên truyền giáo dục, rèn luyện phẩm chất tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn cán bộ, hội viên phụ nữ lực lượng công an nhân dân luôn nỗ lực phấn đấu để có thêm nhiều hội viên đạt giải thưởng phụ nữ công an tiêu biểu hàng năm.
Năm nay, Bộ Công an đã quyết định trao tặng giải thưởng Phụ nữ Công an tiêu biểu năm 2018 cho 46 cán bộ phụ nữ có thành tích xuất sắc, tiêu biểu nhất trên các lĩnh vực công tác.
Đây là những nữ đồng chí chủ động, sáng tạo, mưu trí, kiên quyết đấu tranh và sẵn sàng đương đầu với những khó khăn gian khổ, là những cán bộ nữ tận tụy, trách nhiệm và có nhiều sáng kiến trong triển khai thực hiện công tác tại đơn vị, là những giảng viên tiêu biểu, nhiệt tình, trách nhiệm, miệt mài nghiên cứu, là những hạt nhân trong công tác hội, phong trào phụ nữ.
Vào ngày hôm qua tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết năm học 2018-2019, triển khai nhiệm vụ năm học 2019-2020 trong Công an Nhân dân. Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm học 2018-2019, các học viện trường Công an Nhân dân đã thực hiện nghiêm túc quyết định phân bổ chỉ tiêu đào tạo, bồi dưỡng, chiêu sinh nhập học, giảm số lượng học viên so với năm.
Học trước, Cục Đào tạo đề xuất Bộ Công an chỉ đạo công tác tuyển sinh năm 2019 với những đổi mới về cách thức xét tuyển, trong đó nâng cao điều kiện tiêu chuẩn về học lực để sơ tuyển vào các trường Công an Nhân dân.
Thảo luận tại hội nghị, đại diện các học viện, trường Công an Nhân dân đã kiến nghị Bộ Công an sớm ban hành đề án tuyển sinh vào các trường Công an Nhân dân năm 2020, 2021, phân định rõ nhiệm vụ cho các trường Công an Nhân dân để tránh chồng chéo, rà soát lại các chương trình đào tạo, điều chỉnh nội dung đào tạo phù hợp với thực tiễn công tác công an.
Đặc biệt, cần xây dựng khung chung về chuẩn đầu ra để áp dụng thống nhất trong các trường Công an Nhân dân. Công an một số đơn vị địa phương cũng đề nghị Bộ Công an nâng chỉ tiêu tổ chức tập huấn cho lực lượng công an chính quy về xã. Các học viện, trường Công an Nhân dân cũng cần tăng cường cho đội ngũ cán bộ giảng viên đi thực tế tại địa phương, có lộ trình triển khai kiểm định chất lượng giáo dục, chương trình đào tạo.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành chỉ đạo một số nhiệm vụ cần tiếp tục triển khai thực hiện hiệu quả hơn trong năm học 2019-2020, hướng tới tạo sự chuyển biến tích cực, rõ nét trong công tác giáo dục đào tạo.
Thứ trưởng nhấn mạnh, việc đổi mới phải có tính hệ thống, có lộ trình, có trọng tâm, trọng điểm, chú trọng đề cao tính khoa học, tính thực tiễn của hệ thống chuyên ngành đang đào tạo trong Công an Nhân dân, bảo đảm phù hợp, đáp ứng yêu cầu sử dụng.
Tiếp tục tập trung kiện toàn hệ thống các cơ sở giáo dục, đào tạo, bồi dưỡng trong Công an Nhân dân theo hướng tổ chức bộ máy tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã nêu rõ những thách thức, tác động của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đối với công tác bảo đảm an ninh quốc gia, cũng như yêu cầu đặt ra đối với công tác giáo dục đào tạo trong các học viện, nhà trường Công an Nhân dân.
Từ đó làm cơ sở để các học viện, nhà trường đề ra các kế hoạch, định hướng phù hợp với thực tiễn đơn vị, hướng tới nâng cao chất lượng giảng dạy, đào tạo, đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu của công an các đơn vị địa phương.
Tại hội nghị, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã tặng cờ thi đua của Chính phủ cho ba đơn vị xuất sắc trong các học viện trường Công an Nhân dân.
Tặng cờ thi đua của Bộ Công an, bằng khen của Bộ Công an cho các học viện, trường Công an Nhân dân đã có thành tích tiêu biểu trong năm học 2015.
Cũng trong ngày hôm qua tại Hà Nội, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với đoàn doanh nghiệp và nhà đầu tư Hoa Kỳ do ngài Kurt Campbell, đồng sáng lập, Chủ tịch kiêm giám đốc điều hành tập đoàn Asia Group làm trưởng đoàn đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lương Tam Quang nêu rõ, trong những năm qua, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Hoa Kỳ đang phát triển mạnh mẽ, đạt được nhiều kết quả quan trọng, nhất là trong lĩnh vực đầu tư và thương mại song phương, đồng thời khẳng định chủ trương nhất quán của chính phủ Việt Nam trong việc bảo đảm sự ổn định cho các nhà đầu tư nước ngoài, trong đó có các doanh nghiệp Hoa Kỳ vào làm ăn lâu dài tại Việt Nam.
Việt Nam đã và đang nỗ lực hoàn thiện hệ thống pháp luật trong bối cảnh toàn cầu hóa, tích cực tham gia vào các công ước quốc tế, hiệp định kinh tế song phương và đa phương nhằm tạo điều kiện cho các nhà đầu tư nước ngoài phát triển, đầu tư đạt hiệu quả cao tại Việt Nam.

việt nam đã và đang nỗ lực hoàn thiện hệ thống pháp luật trong bối cảnh toàn cầu hóa